Thưa quý vị, đêm nay ở các tỉnh miền Bắc vẫn duy trì mưa nhỏ rải rác.
Nên nhiệt ở các tỉnh vùng núi phổ biến trong khoảng từ 13 đến 15 độ, trời khá là rét.
Trong khi đó, ở khu vực đồng bằng bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ phổ biến ở mức từ 16 đến 17 độ.
Sang đến ngày mai, khối không khí lạnh bắt đầu suy yếu.
Gió đông nam cũng hoạt động yếu hơn nên trưa chiều sẽ hết mưa.
Một vài nơi còn giảm mây, hứng nắng nhẹ.
Nền nhiệt ở Bắc Bộ tăng trở lại và cao nhất trong ngày mai trên toàn miền Bắc.
Sẽ tăng lên ngưỡng 21 hai mươi ba độ.
Riêng đối với các tỉnh phía Tây là Lai Châu, Điện Biên, Sơn La cũng như là cả Hòa Bình.
Nhiệt độ giao động ở mức từ 24 đến 26 độ.
Trong đêm nay và sáng ngày mai.
Vùng mưa của không khí lạnh sẽ mở xuống cả khu vực tỉnh Quảng Nam.
Và phần phía bắc của tỉnh Quảng Ngãi.
Sang đến ngày mai, khi mà khối không khí lạnh suy giảm về cường độ.
Diện mưa ở miền Trung sẽ giảm còn giải rác và vùng mưa chỉ còn tập trung.
Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Quảng Nam với lượng không lớn chỉ từ 1 đến 5 mm.
Nhưng hầu khắp miền Trung cũng như là khu vực phía Bắc của Tây Nguyên.
Vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Vẫn thấp trong khoảng từ 21 đến 23 độ, trời rét.
Và càng lui về phía nam thì nhiệt độ lại càng tăng.
Ngày mai, phần phía nam của Tây Nguyên là các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông và cả Lâm Đồng.
Do không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên trời nắng giáo.
Nhiệt độ cao trong khoảng 29 ba mươi một độ.
Ở Nam Bộ ngày mai trời tiếp tục không mưa, có nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Nóng còn xảy ra cục bộ ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển với khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh cấp 5.
Còn đối với khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc cường độ ở mức cấp 4 đến cấp 5, chưa xảy ra tình trạng biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.